Sau 3 năm khẩn trương thi công, 7,4 km đường Hồ Chí Minh thuộc tuyến cuối qua tỉnh Cà Mau đã hoàn thiện.
Và mở ra cơ hội cho địa phương phát triển kinh tế xã hội, nhất là thúc đẩy ngành du lịch tăng trưởng nhanh hơn.
Là một trong những hộ đến định cư sớm nhất tại xã Đất Mũi, những ngày này gia đình ông Vũ Văn Tam rất phấn khởi.
Khi tuyến đường Hồ Chí Minh từ huyện Nam Căn đi Đất Mũi đã hoàn thành.
Giao thông thông suốt, du khách tìm đến đất mũi ngày càng nhiều.
Nhờ đó, công việc kinh doanh buôn bán của những gia đình như ông Tam đã thật sự khởi sắc hơn trước. Thì từ khi mở lộ đến nay thì chúng tôi cảm thấy là cuộc sống là rất dễ chịu, rất thoải mái, rất vô tư mà có thể là kinh tế phát triển rất mạnh. Người dân ở Đất Mũi họ rất là phấn khởi, bởi lẽ từ xưa tới nay là không ai nghĩ đến là ở cái vùng đất này là được cái.
Đường Hồ Chí Minh qua địa bàn tỉnh Cà Mau có chiều dài hơn 58 km.
Trong đó, việc thi công điểm cuối từ huyện Năm Căn đi xã Đất Mũi dài 7,4 km gặp rất nhiều khó khăn bởi địa hình nền đất yếu.
Các đơn vị phải dùng nhiều giải pháp xử lý chống lún để bảo đảm chất lượng công trình.
Thời điểm ban đầu tôi khảo sát thiết kế là làm rất kỹ về vấn đề địa chất. Các công trình mà như cầu á, thì gần như là được thiết kế mà chịu, đảm bảo là không lún. Đường Hồ Chí Minh nó phá đi cái thế ốc đảo của cái huyện Ngọc Hiển trước đây.
Đặc biệt là cái khu du lịch Mũi Cà Mau được Thủ tướng Chính phủ quy hoạch là cái khu du lịch trọng điểm quốc gia.
Chính cái đoạn đường này dẫn đến khu du lịch là một cái điều kiện rất là thuận lợi.
Sự thay đổi rõ nhất là lượng du khách đổ về đất mũi đã tăng rất nhanh.
Trước đây, bình quân mỗi ngày chỉ đón từ 400 đến 600 lượt du khách.
Thì nay đã tăng lên khoảng 2.000 đến 3.000 lượt. Hạ tầng giao thông.
Được kết nối hoàn thiện, tỉnh Cà Mau đã thu hút thành công nhiều dự án đầu tư về phát triển hạ tầng du lịch.
Kinh tế tại đất mũi, kỳ vọng tạo thêm xung lực cho vùng cực Nam Tổ quốc phát triển mạnh mẽ.